Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào ngày hôm qua đã tái khẳng định quan điểm ủng hộ mở đàm phán gia nhập Liên minh châu Âu EU với Ukraine tại hội nghị thượng đỉnh của khối trong tuần tới, dù vấn đề này vẫn đang bị Hungary phản đối.
Phát biểu sau cuộc điện đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Tổng thống Pháp khẳng định Ukraine đã thể hiện rõ quyết tâm trong việc đáp ứng những khuyến nghị của Ủy ban châu Âu EC để có thể bắt đầu tiến trình đàm phán gia nhập.
Nhà lãnh đạo Pháp đặc biệt hoan nghênh Quốc hội Ukraine cuối tuần qua đã thông qua và ban hành các bộ luật quan trọng về quyền của các dân tộc thiểu số, cải cách tư pháp và đấu tranh chống tham nhũng.
Đây là những yêu cầu cuối cùng mà Ukraine cần phải đáp ứng trước khi lãnh đạo 27 nước EU chính thức xem xét việc mở các vòng đàm phán gia nhập khối với Kiev.
Tại hội nghị thượng đỉnh từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 12, EU cũng sẽ tiếp tục xem xét các gói hỗ trợ tài chính trị giá lên tới 50 tỷ euro cho Ukraine.